các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Người quan tâm. Tiến sĩ Nguyễn Hồng Vũ, thành viên nhóm nghiên cứu vaccine COVID-19 của Viện Nghiên cứu City of Hope, California cho rằng.
Với sự biến đổi của các biến chủng mới, hiệu quả bảo vệ lây nhiễm của vaccine hiện tại có lẽ không còn nhiều.
Khi mà kháng thể tạo ra đã nhắm trượt quá nhiều.
Việc lấy số lượng bù chất lượng bằng các mũi tăng cường có đặc điểm giống với mũi cơ bản ngày càng kém hiệu quả hơn.
Tuy nhiên, hiệu quả bảo vệ bệnh nặng của các vaccine vẫn tốt.
Điều này có thể thấy qua việc số lượng người nhiễm tăng rất cao, nhưng số lượng người trở nặng hoặc tử vong không tăng nhiều.
Theo Reuters ngày 7 tháng 1, Cơ quan an ninh y tế Anh cho biết khoảng 3 tháng sau khi tiêm mũi vaccine thứ ba.
Khả năng bảo vệ chống lại nguy cơ nhập viện ở người từ 65 tuổi trở lên vẫn được giữ ở mức cao, khoảng.
Cơ quan này cho biết, để so sánh khả năng bảo vệ chống lại bệnh nặng ở người từ 65 tuổi trở lên.
Sau khi tiêm hai mũi vaccine giảm xuống còn khoảng 70% sau 3 tháng và còn 50% sau 6 tháng.
Chúng cho thấy mũi vaccine thứ ba tiếp tục cung cấp mức độ bảo vệ cao, chống lại bệnh nặng ngay cả ở những người cao tuổi.
Theo tiến sĩ Vũ, hiện các nghiên cứu về mũi bổ sung sau mũi thứ ba vẫn còn rất ít, chúng ta chưa thể nói là có lợi hay không.
Tiêm chủng thêm mũi thứ tư để tăng kháng thể, nhưng người dân vẫn có nguy cơ cao lây nhiễm.
Tiến sĩ Nguyễn Hồng Vũ nói, trước mắt với chủng Omicron và vaccine hiện nay, tôi cho rằng mũi 4 là không cần tiêm cho đại trà.
Ngành y tế chỉ nên tập trung vào nhóm đối tượng nguy cơ cao như bệnh nền, suy giảm miễn dịch, cao tuổi.
Đồng quan điểm, tiến sĩ Bùi Lê Minh, trưởng ngành công nghệ sinh học, Viện Kỹ thuật Công nghệ cao, Đại học Nguyễn Tất Thành, tp Hcm cho biết.
Mũi vaccine covid mười chín thứ tư chỉ cần thiết với nhóm đối tượng nguy cơ cao và bị suy giảm miễn dịch.
Hiện các nghiên cứu về mũi thứ tư chưa nhiều và chưa đủ thuyết phục về mặt lợi ích để triển khai cho toàn dân.
Tiến sĩ Minh cho rằng điều quan trọng là các vaccine đang dùng đều không còn hiệu quả phòng lây nhiễm cao với biến chủng mới như Omicron.
Vào thời điểm có thể triển khai mũi 4, phần lớn người dân đã nhiễm biến chủng Delta và Omicron.
Đây có thể coi là các liều bổ sung hiệu quả cao và có giá trị bảo vệ lâu dài hơn sau khi khỏi.
Với những người đã tiêm 2 ba liều vaccine và từng nhiễm Omicron, hiệu quả đáp ứng miễn dịch đạt ở mức cao, nhất là nguy cơ bệnh nặng giảm xuống rất thấp.
Tiến sĩ Lê Minh phân tích, số ca nhiễm cao kỷ lục hiện nay ở nhiều nơi trên toàn quốc, nhưng số ca nặng và tử vong lại có xu hướng giảm.
Điển hình như thành phố Hồ Chí Minh có những ngày không ghi nhận ca tử vong, cho thấy hiệu quả của chương trình vaccine đã đạt mục tiêu.
Theo tiến sĩ Lê Minh, mũi thứ tư là liều vaccine cập nhật với cấu trúc biến thể virus mới như Delta và Omicron, có thể tiêm bổ sung cho người đã khỏi bệnh 6 đến 9 tháng.
Ngay cả trong trường hợp đó, nhóm đối tượng thực sự cần bổ sung vaccine cũng không nhiều.
Theo chuyên gia này, việc tiêm mũi.
Bốn cần được nghiên cứu và xem xét.
Chúng ta không còn thấy nhiều lợi ích từ việc bổ sung liều vaccine thiết kế với biến chủng cũ.
Các kháng thể sinh ra không còn đạt hiệu quả trong việc ngăn ngừa Omicron.
Thời gian bảo vệ là rất ngắn.
Bên cạnh đó, ta cũng không thể tiêm liên tục sau vài tháng vì hệ miễn dịch có nguy cơ suy yếu, tăng các nguy cơ tác dụng phụ không mong muốn.
Ở giai đoạn này, chi phí bỏ ra tiêm vaccine cho tất cả người dân quá lớn so với lợi ích đem lại, khác với giai đoạn cần mũi 1 và mũi 2.
Vị chuyên gia này cho rằng chiến lược Việt Nam cần tập trung hiện nay là bình ổn thị trường thuốc và trang thiết bị y tế, phục vụ điều trị và chăm sóc sức khỏe bệnh nhân.
Các đơn vị liên quan phải kiểm soát thị trường tốt để giảm tác hại của việc sử dụng thuốc, phương pháp điều trị hiệu quả thấp, không hiệu quả hay thậm chí là gây hại cho người bệnh.
Bên cạnh đó, nhà nước cần hỗ trợ các doanh nghiệp sản xuất, nhập khẩu thuốc và trang thiết bị y tế để người dân có thể dễ dàng tiếp cận, tự chăm sóc sức khỏe khi nhiễm bệnh.
Quỹ vaccine nên để đặt hàng cho vaccine thiết kế cập nhật thay vì mua vaccine thế hệ đầu.
Tiến sĩ Nguyễn Hồng Vũ cũng cho rằng cần có những mũi vaccine cải tiến để theo kịp sự thay đổi của biến chủng mới, làm tăng lại hiệu quả bảo vệ lây nhiễm của vaccine.
Một người có thể tái mắc covid mười chín bao nhiêu lần?
Ngày càng nhiều người tái mắc covid mười chín chỉ sau 1 đến 2 tháng khỏi bệnh.
Các chuyên gia nhấn mạnh, chúng ta có thể nhiễm ncov nhiều lần và tiêm vaccine giúp giảm nguy cơ trở nặng.
đầu tháng một guardian đưa ra một thông tin
Đưa tin về trường hợp nữ sinh viên trường y tại Anh mắc COVID-19 tổng cộng 4 lần.
Tháng 9 năm 2020, Walton phát hiện mắc COVID-19 ngay trước khi lên đường nhập học.
Thời điểm đó, cô làm thêm trong quán rượu và luôn đeo khẩu trang.
Ở lần mắc COVID-19 thứ hai và thứ ba, nữ sinh viên cảm thấy khó chịu vì bị chảy nước mũi.
Xong đến lần thứ tư, vài ngày sau khi xét nghiệm dương tính, triệu chứng của cô giống cúm.
Một trường hợp khác là Alon, một cậu bé 12 tuổi ở Israel nhiễm lần lượt ba chủng nCoV là Alpha, Delta và Omicron.
Ở lần nhiễm Omicron, sức khỏe của Alon không bị ảnh hưởng nhiều, cũng không có nhiều triệu chứng.
Thời điểm biến chủng alpha, cậu bé lên cơn sốt cao.
Các ca nhiễm khiến nhiều người lo lắng sau khi khỏi bệnh.
Nguy cơ tái mắc COVID-19 cao thế nào và mỗi bệnh nhân có thể tái nhiễm ncov bao nhiêu lần.
Tái mắc covid mười chín phổ biến thế nào?
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC.
Tình trạng tái mắc covid mười chín khá hiếm, song kết quả điều tra ở nhiều nghiên cứu cho thấy.
Xu hướng này đang dần phổ biến hơn.
Cnet dẫn thông tin từ CDC cho thấy biến chủng Delta dễ lây truyền hơn.
Và tỷ lệ tái nhiễm với biến chủng này cũng có thể cao hơn so với Alpha hay các biến chủng khác.
Sự xuất hiện của Omicron càng khiến tình trạng này thêm phổ biến.
Phân tích của Cơ quan An ninh Y tế Vương quốc Anh được công bố vào tháng 12 năm 2021 cho thấy.
Cứ 10 người lại có một ca nhiễm biến chủng Omicron ở nước này.
Nghiên cứu cũng chỉ ra.
Kháng thể từ lần mắc COVID-19 trước đó bị suy yếu mạnh trước biến chủng mới.
Bởi Omicron mang các đột biến tránh được khả năng miễn dịch từ hai liều vaccine.
Hoặc nhiễm ncov từ trước.
Một nghiên cứu khác tại Anh từ ngày 29 tháng 11 đến ngày 11 tháng 12 năm 2021 kết luận rằng.
F khỏi bệnh chỉ có 19% khả năng chống lại omicron.
Con số này ở người đã tiêm hai liều vaccine covid mười chín cũng tương tự, khoảng 20.
Ngoài ra, mũi tiêm tăng cường được cho là có thể bảo vệ.
50 80 nguy cơ nhiễm omicron có triệu chứng.
Vì sao F mắc covid mười chín nhiều lần?
Trong bài viết trên The Conversation, giáo sư Paul Hunter tại Đại học Anh.
Cố vấn của Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho hay.
Câu trả lời có thể là khả năng miễn dịch của chúng ta thường không đủ để ngăn ngừa lây nhiễm nCoV.
Điều đó có thể do sự xuất hiện của biến chủng mới như Omicron với nhiều đột biến.
Hệ miễn dịch khó phân biệt.
Nói cách khác, virus đã lọt qua được khả năng miễn dịch từ lần mắc trước đó.
Khả năng thứ hai là miễn dịch mà chúng ta có được từ lần mắc COVID-19 trước.
Hay tiêm chủng đã suy yếu.
Giải pháp cho điều này là những mũi vaccine tăng cường.
Khi virus xâm nhập, các tế bào B, T sẽ làm việc để chống lại nhiễm trùng.
Các kháng thể do tế bào B sản xuất hoạt động như hàng phòng thủ, tiền tuyến.
Chống lại nguy cơ nhiễm trùng và ngăn chặn tế bào bị lây nhiễm.
Từ đó bảo vệ chúng ta khỏi nguy cơ bị tái nhiễm.
Trong khi đó, tế bào T sẽ tiêu diệt những tế bào bị nhiễm bệnh.
Sau khi mối đe dọa của virus qua đi, các tế bào TB chết đi và lượng kháng thể suy giảm.
Theo thời gian, các kháng thể mất đi tạo cơ hội cho virus xâm nhập lần thứ hai.
Nhất là khi nó đột biến nhiều như ncov, mang nhiều ưu thế thích ứng hơn với cơ thể.
Virus không ngừng phát triển và hình thành đột biến mới, biến chủng mới.
Nếu nhiều dân số vẫn chưa được tiêm chủng hoặc không có khả năng miễn dịch.
Các chuyên gia lo ngại có thể xuất hiện biến chủng vô hiệu hóa vaccine.
Ngoài ra, ncov hầu như luôn xâm nhập vào cơ thể qua đường mũi và cổ họng.
Trong khi đó, miễn dịch trong lớp niêm mạc ở những khu vực này.
Có xu hướng tồn tại tương đối ngắn so với hệ miễn dịch trên toàn cơ thể.
Điều này cũng có thể giải thích vì sao khả năng bảo vệ chống lại bệnh nặng thường bắt nguồn từ phổi.
Kéo dài hơn khả năng bảo vệ chống lại nguy cơ lây nhiễm.
Sau bao lâu khỏi bệnh f có thể tái mắc covid mười chín?
Một nghiên cứu tại Anh trên 25.661 người từ tháng 6 đến tháng 12 năm 2020 cho thấy.
F giảm 84 nguy cơ tái nhiễm ncov trong 7 tháng sau đó.
Dưới 2% tình nguyện viên có kết quả mắc covid mười chín lần thứ hai.
Dù vậy, sự xuất hiện của biến chủng mới khiến các khả năng bảo vệ của kháng thể.
Từ lần mắc trước đó dần bị rút ngắn.
Tháng 10 năm 2021, một nghiên cứu xem xét khả năng tái nhiễm các chủng ncov khác nhau.
Và phát hiện một người từng mắc COVID-19 có thể tái nhiễm trong vòng 3 tháng đến 5 năm.
Nếu không được tiêm vaccine, thời gian trung bình là 16 tháng.
Tuy nhiên, một số f tái mắc sớm hơn thời gian này, thậm chí chỉ sau 1 đến 2 tháng.
Giáo sư tiến sĩ William.
Trung tâm Y tế Đại học Vanderbilt, Mỹ cho thấy.
Một người quan niệm sau khi khỏi COVID-19, bạn sẽ được bảo vệ vĩnh viễn như từng mắc sởi.
Nhưng hai loại virus gây ra bệnh này hoàn toàn khác nhau.
Khả năng bảo vệ khỏi ncov sẽ mất đi một cách tự nhiên sau thời gian.
Điều này đồng nghĩa mỗi người có thể tái mắc COVID-19 không chỉ hai lần mà là nhiều lần.
Một số nghiên cứu vào tháng 10 năm 2021 của trường y tế công cộng Yale cho biết.
Người chưa được tiêm vaccine sẽ có khả năng miễn dịch chống lại tái nhiễm trong khoảng 3 đến 61 tháng.
Song dữ liệu này tính toán trước khi Omicron xuất hiện.
Và hiện tại, các chuyên gia nhấn mạnh chưa đủ dữ liệu để biết một F có thể tái nhiễm Omicron nhiều lần hay không.
Tuy nhiên, UKHSA khẳng định nguy cơ này hoàn toàn có thể xảy ra.
Và tiêm vaccine vẫn là cách giúp bảo vệ chúng ta trước nguy cơ tái nhiễm.
CDC trích dẫn một nghiên cứu cho thấy.
Người chưa được tiêm chủng có nguy cơ tái nhiễm cao gấp hai lần nhóm đã tiêm vaccine covid mười chín.
Nghiên cứu khác cũng chỉ ra rằng.
Người chưa tiêm vaccine có nguy cơ nhập viện cao gấp 5 lần.
Nếu mắc covid mười chín lần thứ hai.